Nguyễn Trường Giang, Lưu Gia Hưng, Nguyễn Thành Nhân và Nguyễn Quốc Hưng cùng ở Trà Vinh đã bị tạm giữ vì nổ súng làm một người tử vong, cùng tang vật là 5 súng tự chế cùng nhiều hung khí nguy hiểm.
Theo điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn cá nhân và trước đó từng đánh nhau gây thương tích, nên trưa ngày 10 tháng 10, Giang đã hẹn Huỳnh Hải Tuấn ở phường 5 thành phố Trà Vinh gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Giang cùng với nhóm bạn khoảng 7 người mang theo súng tự chế cùng nhiều hung khí tự chế nguy hiểm đi đến điểm hẹn.
Tại đây, nhóm của Tuấn khoảng 6 người cũng mang theo dao mã tấu.
Khi hai nhóm gặp nhau, Giang nổ súng khiến Tuấn bị thương, mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng vẫn tử vong sau đó.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an đã thu giữ 5 súng tự chế gồm 3 khẩu súng dài, 2 khẩu súng rulo cùng nhiều hung khí tự chế nguy hiểm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tạm giữ hình sự các đối tượng Nguyễn Trường Giang, Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Quốc Hưng, Lư Gia Hưng để điều tra làm rõ về hành vi giết người.